Mở đầu là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội, từ 18 h ngày 20 tháng 7 cho đến 7 h ngày 21 tháng 7.
Trên địa bàn thành phố có thêm 26 ca mắc covid mười chín, trong đó 23 ca là F1 và 3 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Đến sáng nay tại Bà Rịa Vũng Tàu cũng ghi nhận thêm 61 ca mắc covid mười chín mới, 35 ca ghi nhận trong khu vực cách ly tập trung.
Các ca còn lại ghi nhận trong khu vực phong tỏa. Ngành y tế đang tiến hành khẩn trương truy vết các F1, F2, F3.
Trong khi đó, dịch bệnh COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp tại Khánh Hòa.
Sáng nay, tỉnh này ghi nhận 24 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 12 ca phát hiện trong cộng đồng, 5 trường hợp đã tử vong do COVID-19.
Thưa quý vị.
Các tỉnh, thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 có thể áp dụng các biện pháp với yêu cầu cao hơn và chặt chẽ hơn.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý trong nghị quyết số 78 về phiên họp chuyên đề phòng chống dịch COVID-19 mà chính phủ vừa ban hành.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 các bộ ngành tăng cường chỉ đạo tập trung và thống nhất chuyên sâu.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam ở cấp liên vùng, đồng thời tăng cường kỷ luật kỷ cương.
Nâng cao ý thức chấp hành của người dân, bảo đảm thực hiện chặt chẽ hơn, hiệu quả hơn các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 16.
Đặc biệt có thể thực hiện giãn cách xã hội ở mức cao hơn đối với các địa bàn có diễn biến dịch tễ phức tạp tại một số địa phương.
Chính phủ cũng giao Bộ trưởng Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và các cơ quan liên quan.
Ban hành danh mục mua sắm tập trung đối với các sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch.
Đặc biệt là nâng cao ý thức và sự chấp hành chỉ thị 16 của nhân dân đối với các yêu cầu về giãn cách cá nhân với cá nhân.
Giữa gia đình với gia đình, không tụ tập đông người, hạn chế việc đi lại, không ra khỏi nhà nếu không có việc thật sự cần thiết.
Các cơ quan đơn vị tăng cường làm việc trực tuyến, bố trí người đi làm luân phiên tại công sở không quá 50%.
Trong khi đó, Chủ tịch UBND tp Hcm Nguyễn Thành Phong vừa ký văn bản khẩn gửi các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Về việc hướng dẫn phối hợp giữa cơ quan y tế địa phương và gia đình tổ chức cơ sở cách ly tập trung cho các F0 trên địa bàn.
Nhân dân tp hcm yêu cầu chính quyền các địa phương ban hành ngay quyết định thành lập cơ sở cách ly tập trung cho các f.
Tăng cường sự giám sát cho nhóm đối tượng này.
Những f được áp dụng biện pháp cách ly tập trung tại quận huyện là trường hợp dương tính sars cov hai.
Nhưng không có triệu chứng lâm sàng, không có bệnh lý nền hoặc bệnh lý nền được điều trị ổn định, không béo phì.
Đối với cơ sở hạ tầng cách ly tập trung các f, các quận huyện có thể sử dụng cơ sở hạ tầng sẵn có tại địa phương.
Như khu ký túc xá trường học, trung cư mới chưa sử dụng, khách sạn, nhà nghỉ trường học.
Ubnd tp hcm yêu cầu trong mỗi khu cách ly, các đơn vị cần bố trí khu cách ly riêng cho người xét nghiệm nhanh dương tính sars cov hai.
Và người đã có kết quả xét nghiệm rt pcr dương tính.
Đặc biệt, chính quyền tp hcm yêu cầu mỗi cơ sở cách ly tập trung phải bố trí phòng cấp cứu.
Với các trang thiết bị cơ bản có bình oxy.
Mỗi khu cách ly tập trung F cần ít nhất 5 tới 10 bình oxy để cho nhiều người bệnh thở một lúc trong lúc chờ chuyển viện.
Gần 21 giờ tối ngày 20 tháng 7, chuyến bay đầu tiên chở 196 người Bình Định từ tp hcm về quê đã hạ cánh xuống sân bay Phú Cát.
Đây là những người có hoàn cảnh khó khăn, không việc làm, không có chỗ ở ổn định trong tp hcm.
Được tỉnh Bình Định đón về quê bằng máy bay.
Sau khi xuống sân bay, 196 người này được cơ quan chức năng tỉnh Bình Định sắp xếp lên 5 xe ô tô.
Sau đó đưa về khu cách ly tập trung do Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh quản lý.
Được biết trong 2 tuần tới, tỉnh Bình Định sẽ bố trí 3 chuyến bay nữa vào các ngày 23, 27 và 30 tháng 7.
Dự kiến đưa khoảng 1 người dân Bình Định từ thành phố Hồ Chí Minh trở về quê để tránh dịch.
Trước khi lên máy bay về quê, người dân sẽ được xét nghiệm sars cov hai.
Khi về đến Bình Định sẽ được xe ô tô đón về.
Các khu cách ly tập trung 7 ngày và tiến hành xét nghiệm sars cov hai theo quy định.
Sau 7 ngày, ai có kết quả xét nghiệm âm tính thì được đưa về nhà và tiếp tục theo dõi, giám sát và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định. Xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Mới đây, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Vừa giải cứu thành công một bé trai bị kẹt giữa khe tường hẹp của hai ngôi nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các chiến sĩ đã nhanh chóng phá tường và giải cứu nạn nhân ra ngoài an toàn.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 19 tháng 7, một người đàn ông trình báo về cháu trai 14 tuổi bị tự kỷ.
Đi ra khỏi nhà từ 14 giờ chưa thấy về.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an phường Cổ Nhuế 1 cùng gia đình đã tiến hành tìm kiếm cháu bé.
Phát loa thông báo, đồng thời cùng gia đình tỏa đi tìm kiếm.
Đến khoảng 16 h ngày 20 tháng 7, lực lượng công an cùng gia đình đã phát hiện cháu bị kẹt tại khay tường.
Giữa nhà số 43 và 45.
nhà số bốn mươi ba và bốn mươi năm ngõ năm trăm tám mươi một đường phạm văn đồng
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường và giải cứu cháu bé.
Hiện trường là khe tường hẹp chỉ khoảng hơn 20 cm và cháu bé bị kẹt nghiêng không di chuyển được.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã dùng máy tách bê tông thao tác vừa đủ độ để không làm chấn động mạnh.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của cháu.
Sau thời gian nỗ lực, tổ công tác đã đục phá bức tường.
Cứu cho bé thành công và an toàn đưa đi cấp cứu.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án hình sự làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức xảy ra tại Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.
Kết quả điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã phát hiện và bóc gỡ đường dây tổ chức.
Làm giả rất nhiều con dấu và tài liệu gồm cam kết cấp tín dụng, xác nhận số dư tài khoản.
Sao kê tài khoản, bảo lãnh dự thầu của các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Các tài liệu giả này được các doanh nghiệp cá nhân sử dụng và đưa vào hồ sơ dự án đầu tư.
Và các hồ sơ khác nhằm chứng minh năng lực tài chính.
Đây là hành vi đặc biệt nguy hiểm dẫn đến việc các doanh nghiệp không có năng lực tài chính được phê duyệt.
Thực hiện dự án làm dự án chậm tiến độ, thậm chí không triển khai được.
Ảnh hưởng xấu đến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của các bộ ngành địa phương.
Ngoài ra, các đối tượng xấu còn có thể sử dụng tài liệu giả để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Thông báo về phương thức thủ đoạn phạm tội nêu trên, đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo bộ phận chức năng trong quá trình nghiên cứu thẩm định hồ sơ dự án.
Cần xem xét kỹ hồ sơ tài liệu về năng lực tài chính của doanh nghiệp cá nhân.
Trường hợp nghi ngờ cần phối hợp với các ngân hàng để thẩm tra xác minh.
Khi phát hiện tài liệu bị làm giả, đề nghị cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra có thẩm quyền.
Để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch bồi thường giải phóng mặt bằng dự án cảng hàng không quốc tế sân bay Long Thành.
Huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã triển khai chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ các hộ dân có đất.
Nằm trong dự án thuộc diện giải tỏa.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân mà nhiều đối tượng đã tìm cách để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hình thức chạy và tìm cách hợp thức hóa hồ sơ để người dân có thêm tiền đền bù.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV. Khi chính quyền thu hồi đất làm dự án sân bay Long Thành, nhiều hộ dân ở xã Suối Trầu, nay là xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, có đất, tài sản trên đất thuộc diện phải thu hồi và có một số trường hợp sẽ không được đền bù. Trong đó có những.
Gợi ý mỗi hộ đưa 10 triệu đồng để Sơn tìm cách hợp thức hóa hồ sơ, giúp người dân có thêm tiền đền bù.
Tin lời Sơn, nhiều hộ đã đưa tổng cộng 60 triệu đồng để chạy hồ sơ đền bù.
Không nhận được đền bù như lời hứa, các hộ dân đã làm đơn tố giác đến cơ quan công an.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Trần Quang Sơn để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng số trại gà của anh ấy và anh An là 12 trại. Thì tôi ra giá là 10 triệu một trại, tổng số tiền là 120 triệu nếu như anh đồng ý làm.
Anh ấy đồng ý thì tôi lấy trước một nửa là 60 triệu và tôi đã nhận tiền của anh ấy nội là 60 triệu đồng.
Cán bộ ấp trong cái quá trình kiểm đếm về cái tài sản trên đất để mà triển khai cái dự án thu hồi sân bay Long Thành.
Thì đã xảy ra cái tình trạng là.
Đưa ra cái thông tin không đúng cái sự thật, làm cho người dân họ nhầm tưởng và tin tưởng.
Trao tiền cho ông Trần Quang Sơn để ông có cái cơ hội chiếm đoạt.
Thì đây là một trong những cái vấn đề mà người dân cần phải nêu cao cái ý thức cảnh giác.
Theo công an huyện Long Thành, không chỉ lừa đảo đền bù, lợi dụng tình hình triển khai dự án xây dựng sân bay Long Thành.
Và thi công các gói thầu liên quan nên thời gian gần đây, nhiều đối tượng đã vẽ ra các gói thầu.

Hợp đồng kinh tế ảo có giá trị lớn để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức và cá nhân.
Ngoài ra chúng còn dùng thủ đoạn để kêu gọi góp vốn, hợp tác khai thác vận chuyển đất tầng phủ.
Rồi yêu cầu nạn nhân chuyển tiền đặt cọc để bảo đảm việc thực hiện hợp đồng, rồi cao chạy xa bay.
Nên tiếp cận các thông tin chính thống của cơ quan nhà nước đã tuyên truyền.
Và đưa ra những cái thông tin, những cái áp phích trong các địa bàn.
Để chúng ta thấy được đó là cái thông tin chính thống và cần.

Người mà họ lợi dụng vào cái việc đó để nhằm chiếm đoạt tài sản của mình.
Qua các vụ lừa đảo trên, cơ quan công an khuyến cáo các doanh nghiệp và người dân.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác để tránh bị các đối tượng lợi dụng việc đền bù.
Triển khai xây dựng dự án sân bay Long Thành để lừa đảo trục lợi dưới nhiều hình thức tinh vi. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị.
và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bàn Văn Cảnh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Lợi, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Lý Thị Dân, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng Sơn.
Xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.